Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 16 tháng 4, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi Phan Ngọc Minh cho biết, hiện hồ sơ vụ án nam shipper bị hành hung dã man dẫn đến trọng thương hai cánh tay về cơ bản hoàn thiện và đơn vị cũng đã lên lịch xét xử đối với.
Cáo Trương Đình Nhạt, 46 tuổi, trú thôn 1, xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi. Nhạt là đối tượng đã tấn công một nam shipper khiến người này bị thương nặng cả hai tay. Vụ việc từng gây xôn xao dư luận vào tháng 2 năm 2023. Theo kế hoạch, ngày 25 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh
Quảng Ngãi sẽ xét xử vụ bị cáo Trương Đình Nhạt, 46 tuổi, ở huyện Tư Nghĩa, tấn công người giao hàng Lâm Anh Đạt trọng thương cả hai tay. Tỷ lệ thương tật của nạn nhân là 24%. Về tội danh, cáo trạng Viện Kiểm sát truy tố Trương Đình Nhạt tội danh sát hại người khác. Được biết, quá trình lấy lời khai, điều tra về hành vi, tính chất và mức độ phạm tội của nghi phạm.
Có tính chất của tội cố ý sát hại người khác nên công an huyện Tư Nghĩa.
Chuyển sang cho công an tỉnh thụ lý.
Đồng thời, cơ quan chức năng xác định bản thân bị cáo Nhạt từng có tiền án.
Tội trộm cắp tài sản và tiền sự tội cố ý gây thương tích nên việc truy tố tội danh mới.
Thay vì tội cố ý gây thương tích như cơ quan điều tra công an huyện Tư Nghĩa.
Truy tố khi bắt bị can.
Trước đó, vào trưa ngày 27 tháng 2 năm 2023.
Nam shipper Lâm Anh Đạt, 24 tuổi, chú huyện Nghĩa Hành, Quảng Ngãi.
Theo lịch giao hàng có mang gói hàng là hai cây hoa đỗ quyên trị giá 230.000 đồng.
Đến giao tại nhà cho ông Nhạt sau khi ông này đặt mua qua mạng.
Tuy nhiên, khi nhìn đơn hàng, ông Nhạt không nhận nên shipper Đạt gọi điện cho người bán hàng.
Để thông báo sự việc và đưa điện thoại cho ông Nhạt để nói chuyện với chủ hàng.
Sau cuộc điện thoại, ông Nhạt vẫn không nhận hàng nên shipper Lâm Anh Đạt.
Đề nghị ông Nhạt thanh toán phí vận chuyển là 30.000 đồng, trả lại đơn hàng về cho người bán.
Theo quy định của công ty. Mặc dù sự việc không có gì to tát và giá cước không quá lớn.
Song ông Nhạt có hành động thiếu chuẩn mực và giữa hai bên lời qua tiếng lại.
Sau đó, ông Nhạt dùng tay chân tấn công nam shipper và nhiều bộ phận nhạy cảm trên cơ thể.
Như vùng đầu, mặt, hông. Để tự vệ, nam shipper Đạt phản ứng lại.
Khi chưa kịp hiểu vì sao bị tấn công, bất ngờ ông Nhạt tiếp tục dùng tuyếp sắt.
Và nhiều vật dụng nguy hiểm khác như bình đông, ghế tấn công anh Đạt tới tấp.
Sau đó, vợ ông Nhạt cũng ra tiếp sức cùng.
Chồng tấn công anh Đạt. Bị giáng đòn liên tục, anh Đạt đẩy cửa cổng chạy đến nhà người dân.
Gần đó lẩn trốn và nhờ người dân báo công an.
Tuy nhiên, phía bên ngoài cổng ông Nhạt vẫn cầm hung khí đi lại, buông lời hăm dọa.
Lo sợ bị đánh tiếp nên shipper Đạt nhờ người dân hỗ trợ mở cửa phía sau nhà.
Để đi đường vòng đến trụ sở công an xã Nghĩa Lâm trình báo.
Ngay sau đó, công an xã Nghĩa Lâm đến hiện trường ghi nhận vụ việc.
Mời ông Nhạt đến trụ sở lấy lời khai.
Phần cá nhân anh Đạt sau khi chụp X quang xương cẳng tay và làm các xét nghiệm y khoa.
Bác sĩ kết luận tay của nạn nhân bị chấn thương nặng, có nhiều đoạn bị gãy do bị tác động mạnh.
Giám định thương tật shipper Lâm Anh Đạt gãy hai tay, thương tích, tổn hại sức khỏe 24.
Trước chứng cứ vụ việc và thương tật của nam shipper, ngày 20 tháng 3.
Công an huyện Tư Nghĩa bắt giữ khẩn cấp Trương Đình Nhạt để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đến ngày 23 tháng 2, Công an huyện Tư Nghĩa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trương Đình Nhạt.
Tuy nhiên, do tính chất nghiêm trọng của vụ việc, ngày 16 tháng 4 năm 2024 vừa qua.
Cơ quan chức năng đã tống đạt quyết định truy tố kẻ gây án với tội danh sát hại người khác.
Thưa quý vị, hơn một năm kể từ khi xảy ra sự cố bị vợ chồng Trương Đình Nhạt tấn công gây thương tích nặng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe, công việc, đến nay sức khỏe của anh Trương Đình Đạt, nạn nhân trong vụ việc đã dần hồi phục.
Anh cũng vừa trở lại đi làm với công việc giao hàng.
Anh Đạt cho hay, trong khoảng thời gian điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng và sau đó tập vật lý trị liệu để cả hai tay lấy lại cảm giác.
Tuy nhiên, đến giờ cả hai tay vẫn còn rất yếu và thường xuyên đau nhức khi trò chơi.
Anh Đạt tâm sự, tổng thời gian anh dành cho việc điều trị bệnh mất khoảng 8 tháng.
Từ một người khỏe mạnh và trụ cột chính trong gia đình.
Nay mọi sinh hoạt của bản thân phải nhờ vào sự hỗ trợ chăm sóc của người thân trong nhà.
Đây là giai đoạn cực kỳ khó khăn của bản thân anh.
Nam shipper cho biết thêm, để cánh tay dần hồi phục, anh phải tập luyện hồi sức để hai cánh tay làm quen dần cũng như để xương dần ổn định.
Hơn một tháng trước, anh đi tái khám và được bác sĩ đồng ý cho tiến hành phẫu thuật để tháo đinh y học.
Dù vậy, cả hai tay vẫn chưa trở lại bình thường như trước và bác sĩ cũng dặn anh Đạt không được cầm vật nặng.
Song cuộc sống gia đình khó khăn.
Nên chàng shipper phải xin công ty đi làm lại để kiếm tiền lo cho bản thân và mẹ già.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Chợ Chùa, anh Đạt là lao động chính trong nhà, hiện đang sống chung với cha mẹ đã lớn tuổi.
Cha anh Đạt sức khỏe yếu, mẹ hiện làm phụ hồ với thu nhập bấp bênh.
Do nhà ở xuống cấp nên anh Đạt gom tiền tiết kiệm rồi vay mượn thêm xây dựng lại.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Đạt rất siêng năng làm việc để trang trải nợ nần.
Vị cán bộ cho biết thêm, trước kia Đạt làm công nhân tại khu.
Kinh tế Dung Quất, cuối năm 2022, công ty cắt giảm nhân sự nên Đạt mất việc.
Anh ấy mới xin đi giao hàng kiếm thêm thu nhập được vài tháng thì vụ việc thương tâm xảy ra.
Liên quan đến thông tin kẻ tấn công anh gây thương tật sắp được Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đưa vụ án ra xét xử.
Anh Đạt cho biết vẫn chưa nhận được văn bản thông báo từ Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi để đến dự phiên tòa với tư cách bị hại.
Thời điểm xảy ra vụ việc, dư luận từng không khỏi phẫn nộ trước hành vi tàn bạo của đôi vợ chồng Tân.
Công nam shipper. Tại đây, không ít người thắc mắc với hành vi như vậy.
Hai vợ chồng này sẽ phải đối diện với mức án nào? Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi ngay sau đây.
Về vấn đề này, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội thông tin.
Hành vi của người đàn ông và vợ dùng tuyếp sắt, ghế inox tác động vật lý đến gãy hai tay shipper là hành vi vi phạm pháp luật.
Có tính chất côn đồ sau khi có kết quả giám định thương tích.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, với hậu quả nạn nhân gãy hai tay, thương tích có thể tới vài chục phần trăm.
Nên người gây ra vụ việc sẽ phải đối mặt với mức hình phạt nghiêm khắc.
Theo vị luật sư này, diễn biến sự việc theo nội dung trình báo của nạn nhân cho thấy.
Ông Nhạt và vợ đã coi thường pháp luật, coi thường tính mạng, sức khỏe của người khác.
Nên đã sử dụng hung khí nguy hiểm gây ra thương tích nghiêm trọng cho nạn nhân.
Chỉ vì lý do nhỏ nhặt mà gây thương tích cho người khác, hành vi này được xác định là có tính chất côn đồ.
Đây là tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Ngoài ra, cơ quan điều tra sẽ làm rõ đặc điểm, hung khí mà vợ chồng này đã sử dụng để gây thương tích cho thanh niên shipper.
Luật sư Cường cho biết, trường hợp có căn cứ cho thấy hai người đã sử dụng hung khí nguy hiểm.
Đánh vào vùng trọng yếu, bỏ mặc hậu quả đến tính mạng có thể xảy ra.
Lúc này có thể xử lý về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Chứ không chỉ là tội cố ý gây thương tích.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp bổ sung, ngoài ra hành vi truy sát nạn nhân đến cùng theo nội dung lời khai của nạn nhân.
Cũng cần được làm rõ để xác định động cơ gây án và mục đích gây án, làm căn cứ để xác định hành vi phạm tội.
Luật sư Cường nhận định đây là một vụ việc nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thể hiện thái độ coi thường pháp luật, xâm phạm đến sức khỏe, thậm chí là tính mạng của người khác.
Bởi vậy, việc sớm xem xét giải quyết, làm rõ các tình tiết để xử lý đối với người vi phạm là cần thiết.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp quý vị trong những chương trình tiếp theo.